Trường và điều tra đang được các lực lượng công an khẩn trương làm rõ. Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, phân công ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã vào Gia Lai để kiểm tra hiện trường, phối hợp cùng lãnh đạo địa phương chỉ đạo khắc phục hậu quả tai nạn.
Đồng thời, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Giao thông Vận tải cũng gửi lời thăm viếng, chia buồn, động viên gia đình nạn nhân không may qua đời và thăm hỏi những người bị thương trong vụ việc.
Nguyên nhân vụ tai nạn giao thông đang được các cơ quan chức năng tỉnh Gia Lai điều tra. Danh tính những nạn nhân trong vụ tai nạn. 1. Huỳnh.
nguyên nhân vụ tai nạn giao thông đang được các cơ quan chức năng tỉnh gia lai điều tra danh tính những nạn nhân trong vụ tai nạn
Nguyễn Tấn Vinh, thường trú tại thôn 1, An Yun, Man Giang, bị thương.